tác động trực tiếp đến chỗ cung ứng làm tăng chi phí logistics hành luyện đến sản xuất và sức lượng khẩu
năm nhiệm vụ doanh nghiệp liên quan vận tải được thủ vô địa

hiệp hội chủ hàng việt nam hiệp hội tạng biệt việt nam và hiệp hội chủ tài việt nam

đề xuất không thương ký sử dụng hạ tầng khu vực của tổng đảng việt đối với hạng hóa vận tải trong địa chỉ nội địa
Đổi với phóng viên báo Lao động, Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Quang Tuấn, Viện trưởng Viện Kinh tế Việt Nam nhận định.
Xuất khẩu là điểm sáng của kinh tế Việt Nam trong năm hai nghìn.
Và tiếp tục là động lực cứu cánh tăng trưởng kinh tế xã hội trong năm 2022.
Kết quả tăng trưởng của xuất khẩu năm 2021 là điểm sáng trong phát triển kinh tế đất nước.
Với sự nỗ lực của chính phủ, các cấp, các ngành địa phương, người dân và doanh nghiệp.
Trong việc thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch bệnh hiệu quả, vừa phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Thông tin trên báo.
Kinh tế và Đô thị, thông tư số 120 của Bộ Tài chính quy định mức thu một số khoản phí lệ phí.
Nhằm hỗ trợ và tháo gỡ khó khăn cho đối tượng chịu ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Chính thức có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, được đánh giá là chính sách hỗ trợ sát sườn.
Khích lệ động viên doanh nghiệp vực dậy phát triển sản xuất và kinh doanh.
Theo thông tư 120, trong 6 tháng đầu năm 2022, Bộ Tài chính tiếp tục giảm phí, lệ phí.
Nhằm hỗ trợ tháo gỡ khó khăn cho người dân, doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Khoản phí lệ phí được giảm từ 10 đến 50% so với quy định hiện hành.
Các khoản phí lệ phí được giảm tuy không lớn, đa phần từ 1 đến 10 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi được giảm tới 50%, các khoản này cũng có ý nghĩa bớt gánh nặng cho doanh nghiệp.
Đặc biệt là đối với các doanh nghiệp nhỏ, start up có nguồn lực hạn chế.
Theo thông tin từ báo An ninh Thủ đô, Nghị định số 144/2021 NDCP.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Phòng chống tệ nạn xã hội, chống bạo lực gia đình.
Theo đó thì hành vi sàm sỡ, quấy rối tình dục, khiêu dâm, kích dục ở nơi công cộng.
Sẽ bị phạt tới 8 triệu đồng.
Cụ thể, khoảng 5 điều 7 Nghị định 144 quy định phạt tiền từ 5 đến 8 triệu đồng.
Đối với một trong các hành vi sau đây.
Sàm sỡ, quấy rối tình dục, dâm ô với người dưới 16 tuổi nhưng không bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Khiêu dâm, kích dục ở nơi công cộng, gây rối.
Công cộng có mang theo vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ.
Về mức phạt tiền tối đa trong lĩnh vực phòng chống bạo lực gia đình.
Đối với cá nhân là 30 triệu đồng.
Đối với tổ chức là 60 triệu đồng.
Trong lĩnh vực an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Đối với cá nhân là 40 triệu đồng.
Đối với tổ chức là 80 triệu đồng.
Trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Đối với cá nhân là 50 triệu đồng.
Đối với tổ chức là 100 triệu đồng.
Đặc biệt trong lĩnh vực phòng chống tệ nạn xã hội.
Đối với cá nhân là 75 triệu đồng, đối với tổ chức là 150 triệu đồng.
Theo báo Tuổi Trẻ, luật bảo vệ môi trường mới.
Đã có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Người thu gom rác sẽ có quyền từ chối vận chuyển.
Nếu như rác không được phân loại.
Và xả rác nhiều thì sẽ phải đóng phí cao hơn.
Luật đã có nhưng bao giờ thực hiện được?
Điều này là một câu hỏi lớn.
Theo ghi nhận thì túi đựng rác nhà ai cũng có.
Nhưng không ai giống ai.
Hàng ngàn nơi sản xuất túi chuyên để đựng rác.
Nhưng không theo quy chuẩn hữu dụng.
Cho việc phân loại rác tại nhà, tại công sở.
Số ít nhà dân đã phân rác ra làm.
Hai loại là rác dễ phân hủy và rác có thể tái chế.
Nhưng khi rác ra khỏi nhà thì lại trộn lẫn vào nhau.
Trên xe thu gom rác.
Câu hỏi đặt ra là vì sao chưa có quy định.
Túi đựng rác có màu sắc khác nhau.
Mỗi màu cho một loại rác.
Chuyện dễ này nếu như chưa làm nhanh được.
Thì việc phân loại rác sẽ còn khó lâu dài.
Thông tin trên báo Lao Động.
Trong khi nhiều người có đủ điều kiện.
Vẫn không thể mua được nhà ở xã hội.
Thì lại có không ít người có suất mua.
Hoặc là thuê căn hộ.
Lại chuyển nhượng cho bên thứ ba.
Với lý do là không có nhu cầu.
Mặc dù không được phép.
Việc mua bán này khi chưa được phép.
Không chỉ tiềm ẩn nhiều rủi ro cho người mua.
Mà bản thân người bán cũng có thể bị phạt tiền.
Thậm chí là bị thu hồi nhà đã mua.
Trao đổi với báo Lao Động.
Luật sư Nguyễn Doãn Hùng.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho rằng.
Nhà ở xã hội đã bị pháp luật hạn chế.
Việc chuyển nhượng, cụ thể là sau 5 năm mới được mua bán.
Thì mọi giao dịch trong thời gian này là vô hiệu.
Nếu mua bán nhà ở xã hội.
Khi chưa đủ điều kiện.
Cả người bán và người mua đều có lỗi.
Giám đốc một văn phòng công chứng tại Hà Nội cho biết.
Cơ quan chức năng kiểm tra phát hiện.
Người ở trong căn hộ xã hội.
Không phải người mua ban đầu.
Thì sẽ xử lý thu lại căn nhà đó.
Tiếp theo mời quý vị và các bạn cùng điểm lại.
Một số nội dung chính đã phát trong chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa phá thành công.
Chuyên án.
Bắt giữ tổng cộng gần 25 kg thuốc lắc, heroin.
Và 18 kg cần sa.
Vận chuyển trái phép qua dịch vụ biêu chính quốc tế.
Và chuyển phát nhanh.
Đây là đường dây ma túy xuyên quốc gia.
Tại Đức, Pháp, Mỹ.
Thực hiện vận chuyển ma túy.
Chất gây nghiện số lượng lớn về Việt Nam.
Sau đó xuất khẩu trái phép sang Australia.
Dương Ngọc Tuấn.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Vĩnh Hưng Ninh Thuận.
Đã bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Ninh Thuận.
Bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
để làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự.
Theo đó, từ tháng 6 năm 2017 đến nay.
Công ty Vĩnh Hưng Ninh Thuận.
Đã cho gần 2.000 người vay.
hơn 103,6 tỷ đồng.
với lãi suất 146% một năm.
Thu tổng lãi gần 21,5 tỷ đồng.
Tiến hành kiểm tra, khám xét.
Tại 16 điểm sản xuất buôn bán hàng.
Ở địa bàn các huyện Định Quán, Trảng Bom.
Thống Nhất, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
và thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng công an đã thu giữ hơn 10 tấn hàng hóa.
Không có hóa đơn chứng từ, nguồn gốc xuất xứ.
Và nhiều phương tiện dùng để đóng gói.
Bao bì, nhãn mác.
dùng để sản xuất hàng giả.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Hai mươi hai, cả nước có khoảng gần 3 triệu người.
Được điều chỉnh tăng lương hưu, trợ cấp theo nghị định.
Số 108 2021 ndcp.
Với tổng kinh phí tăng thêm.
Trong tháng 1.
1.052 tỷ đồng.
Theo thông tư 22 của Bộ Thông tin.
Và truyền thông.
từ ngày một tháng ba năm hai nghìn hai mươi
2022, người sử dụng có thể phản ánh.
Cung cấp các bằng chứng, tin nhắn rác.
Cuộc gọi rác.
Và đăng ký hoặc hủy đăng ký danh sách.
Không nhận tin nhắn quảng cáo.